Trong sáng nay 29 tháng 8, 62 y bác sĩ thuộc tỉnh Bình Định và Thừa Thiên Huế đã lên xe rời thành phố Đà Nẵng, kết thúc chuyến công tác đặc biệt tại nơi tâm dịch COVID-19.
Đây là 62 nhân viên y tế bác sĩ đã tự nguyện xung phong đến chi viện cho tâm dịch Đà Nẵng vào khoảng đầu tháng 8 khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng ghi nhận sự đóng góp to lớn của các y bác sĩ đoàn Bình Định, Thừa Thiên Huế nói riêng và ngành y tế cả nước nói chung khi đã có sự hỗ trợ thành phố kịp thời để chống lại đợt dịch lớn nhất từ trước tới nay.
Dự kiến vào ngày 31 tháng 8 tới, các đoàn chuyên gia của tỉnh Hải Phòng, Bệnh viện Chợ Rẫy sẽ rời thành phố Đà Nẵng sau khi hoàn thành nhiệm vụ.